Thủ tướng yêu cầu các cấp, các ngành, các địa phương trong cả nước, kể cả các tập đoàn, tổng công ty, các cơ quan sự nghiệp có liên quan đóng góp vào mục tiêu tăng trưởng, kiềm chế lạm phát và các chỉ tiêu khác mà Quốc hội, Trung ương đã giao cho Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ thực hiện.
Thủ tướng yêu cầu những nhiệm vụ giải pháp trong chỉ thị 24, nhất là ra lại 31 mặt hàng sản phẩm để đẩy mạnh sản xuất kinh doanh sẽ được giao cho từng đơn vị.
Chính phủ đồng ý chủ trương phải tăng cường kiểm tra đôn đốc báo cáo, giao.
Cho tổ công tác tập trung đôn đốc thực hiện chỉ thị của Thủ tướng.
Bộ Tài chính, Ngân hàng Nhà nước báo cáo các giải pháp tháo gỡ khó khăn, thúc đẩy tăng trưởng theo lĩnh vực được phân công.
Đối với ngân hàng nhà nước, một mặt thì các đồng chí đảm bảo cái tăng mức tín dụng vượt mức kế hoạch, cơ cấu tín dụng hợp lý, đề nghị anh Huệ chủ trì giải quyết gói tín dụng hỗ trợ tiêu dùng và nhà ở. Đồng thời, ngân hàng nhà nước xem xét nghiên cứu việc huy động phù hợp nguồn vốn vàng ngoại tệ trong dân. Cái này chủ trương của chính phủ nhiều lần, mà đặc biệt là lần này đã có nghị quyết trung ương. Tôi đề nghị với thống đốc sớm đề xuất. Đấy. Và đặc biệt đảm bảo tăng trưởng tín dụng vượt mức 18% để thúc đẩy tăng trưởng. Thủ tướng lưu ý hiện có tồn tại lớn trong đầu tư xây dựng cơ bản.

Thủ tướng đồng ý chủ trương cho xuất khẩu lấy vốn, không để ứ đọng các sản phẩm tồn kho kéo dài, đề nghị các bộ ngành.
đó là vốn đầu tư công giải ngân chậm còn một số nguồn vốn chưa xử lý được
Thủ tướng đề nghị các mục tiêu về nông nghiệp, công thương, giao thông vận tải, văn hóa thể thao du lịch, khoa học công nghệ, xây dựng và các tỉnh, thành phố.
Cần có phương án cụ thể để triển khai chỉ thị 24 để xử lý vấn đề tăng trưởng.
Thủ tướng đề nghị hai thành phố lớn là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh phải đi đầu trong việc chuyển 5 triệu hộ kinh doanh cá thể lên doanh nghiệp để có thể quản lý nguồn thu và tổ chức sản xuất một cách hợp lý. Các bộ ngành.

đó là vốn đầu tư công giải ngân chậm còn một số nguồn vốn chưa xử lý được

Người đăng ảnh trẻ em lên các trang mạng xã hội mà không xin phép có thể sẽ phải hầu tòa.
Đây là thông tin mà nhiều người đang dùng các trang mạng xã hội tại Việt Nam đặc biệt quan tâm.
Thông tin này xuất hiện khi Luật Trẻ Em 2016 được Quốc hội thông qua và chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 6 năm 2017.
Vậy chúng ta cần phải có cái nhìn và hiểu thế nào về luật mới này?
Xin mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi. Ngày nay, nhiều bậc phụ huynh thường đăng tải.
Hình ảnh, thông tin con em mình lên các trang mạng xã hội như một sở thích mà không cần biết các em có đồng tình với việc đó hay không. Nếu như việc làm này trước đây được xem là chuyện bình thường, đơn giản thì nay.
Đã trở thành một câu chuyện khác khi những hành vi kể trên được coi là phạm pháp nếu việc đăng tải chưa được sự đồng ý của chính các em. Việc mà Quốc hội ra cái luật trẻ em này và cũng đã quy định, có những điều quy định rất rõ ràng đối với những trường hợp bị xâm phạm về đời sống riêng tư cũng như bí mật cá nhân đều có quyền khởi kiện.
Ngay cả bố mẹ xâm phạm cũng có quyền khởi kiện.
Việc khởi kiện sẽ thông qua người đại diện hợp pháp cũng như là người giám hộ.
Tôi khẳng định trẻ em có quyền kiện đối với những cái việc là bị xâm hại hình ảnh.
Với cái quy định này thì nó lại phù hợp với Hiến pháp năm 2013 cũng như là Bộ luật dân sự năm 2015 về quyền nhân thân đối với con người.
Là mẹ của một bé gái.
Mới hơn 3 tuổi, chị Nguyễn Thu Hà ở phố Pháo Đài Láng, Hà Nội cũng đặc biệt quan tâm với những thông tin về luật trẻ em 2000.
Vừa chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 6 năm 2000.
Nhanh chóng bước qua những cảm giác lo ngại ban đầu.
Chị Hà đã chủ động tìm hiểu những thông tin và trang bị kiến thức cho chính mình xung quanh luật mới này.
Theo tôi thì cái việc mà đưa ảnh con của mình lên trên trang mạng cá nhân thì giới hạn tuổi là đúng.
Bởi vì khi mà con đến một cái lứa tuổi nào đó.
Thì con bắt đầu có những cái ý thức về cái quyền riêng tư cá nhân của mình.
Ví dụ như là khi mà bố mẹ đưa ảnh con lên thì thấy là con dễ thương chẳng hạn.
Nhưng mà bản thân con thì con thấy là cái hành động đấy của con là rất là ngốc nghếch chẳng hạn.
Ngoài cái việc là làm cho con xấu hổ ảnh hưởng đến tâm lý của con.
Thì có thể là bố mẹ sẽ vô tình làm lộ cái thông tin.
Và những cái thông tin đấy nếu mà để những cái người mà có mục đích không tốt.
Họ lợi dụng và họ biết được cái thông tin thì có thể là ảnh hưởng tới con.
Trong luật trẻ em lần này.
Cũng có những quy định rõ về quyền được tham gia ý kiến.
Vào các vấn đề liên quan đến trẻ em của trẻ khi 7 tuổi.
Những quyết định trong gia đình, nhà trường.
Thậm chí những quyết định của cơ quan nhà nước khi ra các chính sách pháp luật.
Đều phải tham khảo ý kiến của trẻ em, đặc biệt là trẻ từ đủ 7 tuổi trở lên.
Khi xây dựng luật thì các nhà làm luật bao giờ cũng xác định.
Cũng xác định về cái độ tuổi để chịu trách nhiệm về.
đối với những trường hợp
đối với trường hợp
Đối với những trường hợp.
Đối với trường hợp này là quy định 7 tuổi.
Bởi vì là các nhà khoa học cũng như là tính toán đến cái tâm sinh lý của người trẻ.
Khi mà người trẻ đủ 7 tuổi là người ta đã nhận thức được cái thế giới xung quanh.
Người ta nhận thức được cái có những cái quan điểm riêng.
Có những cái ý kiến riêng đối với sự việc, hiện tượng mà xảy ra.
Cho nên là quy định 7 tuổi là phải hỏi ý kiến của trẻ.
Trong cái nguyện vọng cũng như là cái tâm tư.
Hay là cái ý kiến của trẻ ra sao đối với cái việc người lớn định làm.
Nhằm hỗ trợ các em có thể giải quyết các vướng mắc.
Nếu nhận thấy các hành vi có nguy cơ xâm hại đến quyền riêng tư cá nhân.
Trong luật mới này đã có cơ chế để trẻ em có thể bày tỏ ý kiến.
Nguyện vọng, gửi thông tin mà các em cho rằng bất lợi đối với các em.
Bằng hai biện pháp hỗ trợ.
Các em có thể cung cấp thông tin về hành vi gây bất lợi cho mình.
Kể cả của bố mẹ đến một tổ chức mà luật quy định.
Đó là Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Các em có thể gọi điện đến Tổng đài Quốc gia.
về trẻ em với đầu số một nghìn tám trăm linh một nghìn năm trăm sáu mươi bảy
Đây là điện thoại tư vấn, hỗ trợ cho trẻ do Cục Bảo vệ.
Chăm sóc trẻ em thuộc Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vận hành.
Ngay lập tức, các cơ quan chức năng sẽ có những biện pháp kết nối.
Với chính quyền sở tại bảo vệ các em tốt nhất.
Để đưa các hành vi gây tổn hại đến các em ra trước pháp luật.
Ở phần tiếp theo của chương trình.
Người dân Hà Nội đối mặt với đợt nắng nóng đầu hè.
Xây dựng Việt Trì thành trung tâm đô thị vùng của cả nước.
Những ngày qua, Hà Nội bắt đầu bước vào đợt nắng nóng gay gắt nhất kể từ đầu hè.
Với nhiệt độ lên tới 45 độ C, gây ảnh hưởng đến đời sống và sinh hoạt của người dân.
Hiện tượng thời tiết nắng nóng này sẽ kéo dài sang những ngày đầu tuần sau. Ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân. Trong 3 ngày qua, Hà Nội và các tỉnh phía Bắc liên tiếp xảy ra nắng nóng gay gắt với nền nhiệt cao, chạm ngưỡng 41 độ C. Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân, thực tế nhiệt độ ngoài trời tại thủ đô vào lúc 12 giờ trưa nay lên tới 44 độ. Nắng nóng lại thêm hiệu

Những vật dụng không thể thiếu với người tham gia giao thông.
Thời điểm này không khó để bắt gặp hình ảnh người dân che nắng kín mít.
Di chuyển trên đường phố Hà Nội.
Tại những nút giao thông, mọi người đều tranh thủ trú tạm chỗ bóng râm chờ đèn đỏ.
Dù chỉ là trong giây lát.

Thường diễn ra ở trong nhà hết ạ.
Hạn chế ra ngoài rất là nhiều ạ.
Mà đến tối thì nó rất rất nóng ạ.
Em thấy là ảnh hưởng rất nhiều.
Ngồi học quạt.
Không thể nào.
Và xua được cái nóng ạ.
Quạt chỉ thổi cái thêm nóng vào mình thôi.
Nên ngồi học không thể ngồi được ạ.
Nắng nóng cũng khiến hành khách tại bến xe cảm thấy mệt mỏi.
Mặc dù không chen lấn đông đúc như ngày lễ.
Nhưng việc chờ đợi giữa nắng khiến nhiều hành khách ủ rũ, uể oải.
Thời tiết oi bức, nắng nóng kéo dài như thế này.
Những người bị ảnh hưởng trực tiếp là những người lao động phải thường xuyên có mặt ngoài đường.
Bọn tôi đi làm ở ngoài trời thế này thì nắng lắm.
Nhất là trèo cột điện thì không thể chịu được.
Chỉ độ 30 phút lại phải vào trong nắng, trong mát để ngồi thôi.
Chứ còn thì không thể ra ngoài trời để làm mãi ở ngoài được.
Tôi đi ra đường thì nắng nóng nhất là buổi trưa.
Không thể nào mà cự được là phải rào có cây ẩn.
Mà đi một lúc là mồ hôi mồ kê nhễ nhại ra, nhược cả người ra.
Hôm nay và ngày mai, Hà Nội và các tỉnh Bắc Bộ tiếp tục nắng nóng nhất cả nước.
Do tác động của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Kết hợp với gió phơn.
Hoạt động mạnh. Đợt nắng nóng này kéo dài hết mùng 5 tháng 6.
Người dân phải lưu ý có những biện pháp tránh nóng, hạn chế ra ngoài đường.
Nếu không cần thiết để đảm bảo sức khỏe trong thời gian này.
Từ đầu tháng 5 đến nay, cư dân sinh sống tại tòa chung cư VP.
Ba, bán đảo Linh Đàm, phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Lâm vào cảnh mất nước thường xuyên.
Tình trạng này trở nên nghiêm trọng hơn trong hơn một tuần trở lại đây.
Nắng nóng kéo dài kèm theo mất nước, đời sống của người dân.
Khu dân cư bị xáo trộn rất nhiều, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tích nước trong xô, chậu, song, nồi, trong bất cứ vật chứa nào có thể sử dụng.
Đó là hình ảnh xảy ra suốt gần một tháng nay của cư dân sinh sống tại khu trung cư VP3 bán đảo Linh Đàm.
Không có nước, đời sống người dân bị xáo trộn nghiêm trọng.
Mặc dù cư dân đã có ý kiến lên chủ đầu tư xây dựng tòa nhà, nhưng đến nay đều chưa có sự thay đổi.
Thực ra thì ngay khi chúng tôi nhận nhà là vấn đề nước ở đây đã là vấn đề rồi.
Và chính cái nước ở đây nó mất nước từ khi chúng tôi dọn về đây cách đây 3-4 năm.
Khoảng độ gần một tháng nay thì nước cấp theo giờ.
Thì chúng tôi là người về hưu thì có thể là túc trực để mà đón nước được.
Nhưng mà nhất là các cái bạn trẻ họ đi làm về, con cái đón ở nhà trường về nó không có nước.
Nó đúng vào cái thời điểm cần nước nhất thì nó lại không có. Thì đấy là cái điều rất khổ.

Trên bảng tin là cấp cho chúng tôi sáng 1 tiếng, trưa 1 tiếng và chiều 1 tiếng.
Thế thì bọn tôi ban ngày đi làm thì vẫn 6 giờ chiều về.
Nhưng mà 6 giờ chiều về mở nước thì vẫn chưa có nước.
Và nếu như bình thường họ bảo 6 giờ thì phải 6 giờ 20.
Và sau đấy chỉ khoảng 30 phút là sẽ là hết nước luôn.
Và gia đình chỉ trong vòng gói gọn sinh hoạt trong vòng 30 phút đấy.
Hiện tại thì chỉ riêng một cái tòa VB3 của chúng tôi là mất nước.
Còn đâu toàn bộ xung quanh này là đều có nước cả.
Không có nước để sinh hoạt.
Mà thời tiết thì rất là nóng nực.
Toàn 39, 40 độ như này.
Nên là người dân người ta là cũng rất là bức xúc.
Các anh ấy bảo thông báo cấp theo giờ đấy.
Một ngày thì cấp như vậy là chỉ được 2 giờ hay 3 giờ gì đấy.
Cho nên là những cái tầng dưới chúng tôi là tương đối là những cái giờ là có nước.
Nhưng mà những cái tầng càng lên cao là chả có giọt nước nào cả.
Tòa nhà VP3 do chủ đầu tư là công ty cổ phần xây dựng số 1 Điện Biên.
Thuộc tập đoàn Mường Thanh.
Tòa nhà hiện tại đang có trên 400 hộ dân sinh sống với khoảng hơn 2.000 người dân.
Vậy mà tình trạng mất nước thường xuyên và kéo dài diễn ra trong 4, 5 năm nay.
Ngay khi tòa nhà đi vào sử dụng.
Chúng tôi đã tìm hiểu và biết là không phải là do nguồn nước của thành phố mà là VB3 không được ký trực tiếp.
Với lại bên chủ đầu tư nước của nước sạch Hà Nội hay là nước Vinaconex gì hết.
Mà chúng tôi chỉ ăn nhờ tạm cái nguồn nước từ bên VP6 sang thôi.
Cư dân đã tìm hiểu và cũng biết.
Cái tình trạng mất nước là do hệ thống cấp nước của chủ đầu tư không đảm bảo.
Cái đường ống vào quá bé và bọn tôi không ký hợp đồng trực tiếp với công ty cấp nước của thành phố.
Mà lại cấp lấy một phần của bên nút của bên hút và một phần trích từ cái đường ống của VP5 và V6.
Nên là không đảm bảo cái lưu lượng cho chúng tôi sử dụng.
Sau những kiến nghị của người dân, ngày hai tháng 6.
Phía chủ đầu tư đã tăng cường điều tiết nước theo nghi thức thủ công giữa một số tòa nhà xung quanh.
để cấp nước cho vp ba.
Tuy nhiên giải pháp này chỉ mang tình thế và vẫn đặt cư dân VP3 trong tình trạng mất nước.
Trong ngày hôm nay đã có sự trao đổi trực tiếp giữa cư dân sinh sống tại đây.
Đại diện chính quyền phường Hoàng Liệt và chủ đầu tư tìm ra hướng giải quyết cho vấn đề này.
tìm ra hướng giải quyết cho vấn đề này
cải tạo lại cái đường ống để đảm bảo cung cấp nước
Bên cung cấp nước sạch để người ta ký hợp đồng thẳng với các cư dân.
Đối với cái việc khắc phục cái việc mất nước thì yêu cầu chủ đầu tư cũng như xí nghiệp quản lý nhà.
Là trước mắt là bằng mọi cách khắc phục không để cho thiếu nước.
Và cũng đề nghị với chủ đầu tư là sẽ làm việc với công ty Vifaco.
Để cấp nước đến tận đồng hồ của các cư dân theo như đề nghị của các anh.
Và vấn đề này thì phường chúng tôi đã có văn bản rồi.
Trong thời gian tới, chủ đầu tư là công ty cổ phần xây dựng số 1 Điện Biên.
Thuộc tập đoàn Mường Thanh cần sớm có giải pháp khắc phục tình trạng trên.
Cung cấp đủ nước sinh hoạt cho hàng nghìn người dân khu vực này.
Trong khi đó, trên địa bàn huyện miền núi Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Nhiều năm qua, nhiều công trình nước sạch đã mọc lên ở khắp các bản làng.
Nhận thức được tầm quan trọng của nguồn nước sinh hoạt, huyện Đắk Rông đã thành lập các tổ tự quản.
Quá trình đưa vào khai thác sử dụng đã có một số mô hình phát huy hiệu quả.
Và người dân luôn yên tâm về nguồn nước sinh hoạt của mình.
Không chăn thả châu bò khu vực bể đầu nguồn, không phun và xúc rửa thuốc trừ sâu khu vực bể đầu nguồn.
Đây là hai trong bảy điều quy định tại mô hình nước tự chảy ở thôn Ca Lu, xã Đắc Rông, huyện Đắc Rông, tỉnh Quảng Trị.
Toàn thôn Ca Lu, xã Đắc Rông, huyện Đắc Rông, tỉnh Quảng Trị có 8 bể nước tự chảy.
Bên cạnh việc bảo quản tốt hệ thống nước thì người dân nơi đây cũng đã tự nguyện.
Đóng góp mỗi hộ dân 12.000 đồng một tháng tiền quỹ để tu sửa thường kỳ.
Vận động bà con trong thôn bản vì mình có nước sạch rồi phải giữ gìn cho an toàn nước sạch mình.
Để mà miền đỡ bà con trong làng, trong thôn miền để mà đỡ đi múc nước mà giống như hồi xưa nữa.
Hiện tại, toàn huyện miền núi Đắk Rông có 36 tổ tự quản.
Mỗi tổ có một cách làm khác nhau để vận động người dân tham gia đóng góp bảo vệ hệ thống nước sạch.
Nhờ vậy mà một số công trình cấp nước sinh hoạt hoạt động rất hiệu quả.
Tiếp tục xây dựng được cái quy chế là để cho người dân là họ tự quản và các cái công trình này.
Và bàn giao cho xã và bàn giao cho cộng đồng để quản lý, và theo cái hướng là quản lý là có thu.
Hiện nay, do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu.
Nguồn nước phục vụ sinh hoạt và đời sống cho người dân đang ngày càng thiếu hụt.
Thì vấn đề phát huy vai trò của tổ tự quản là hết sức quan trọng.
Vì vậy, trong thời gian tới, trên địa bàn các huyện miền núi tỉnh Quảng Trị.
Cần nhân rộng những mô hình tổ tự quản hiệu quả.
Để từng bước bảo vệ được nguồn tài nguyên nước quý báu không bị cạn kiệt theo thời gian.
Tiếp tục với phần tin, hôm nay Thành ủy.
Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố Việt Trì.
Đã long trọng tổ chức gặp mặt kỷ niệm 55 năm ngày thành lập thành phố.
Mùng 4 tháng 6 năm 1962, mùng 4 tháng 6 năm hai nghìn mười chín.
Từ một thị xã nhỏ bé, sau 55 năm hình thành và phát triển.
Trải qua nhiều giai đoạn kiến tạo, quy hoạch và xây dựng.
Đến nay, thành phố Việt Trì đã có một tầm vóc mới.
Trở thành một địa điểm nổi tiếng về du lịch tâm linh, về với cội nguồn của dân tộc.
Mang đậm bản sắc dân tộc.
Đặc biệt, nhiều tuyến đường quốc lộ, cầu và đường đối ngoại.
Như đường cao tốc Nội Bài Lào Cai, quốc lộ 2, quốc lộ 32C.
Đã giúp kết nối giao thông, thúc đẩy kinh tế phát triển.
Tạo thành điểm nhấn cho thành phố.
Hiện nay là thành phố có 10 xã thì đã có 6 xã nông thôn mới rồi.
Vì vậy là cái bộ mặt của đô thị nông thôn thành phố là thay đổi theo cái hướng là sáng.
Xanh, sạch đẹp hơn, văn minh hơn và bình yên hơn.
Người dân cùng với các cấp chính quyền xây dựng một cái đô thị văn hóa, văn minh.
Và từng bước xây dựng thành phố Việt Trì trở thành thành phố lễ hội.
Về với cội nguồn dân tộc Việt Nam.
Với những tiềm năng lợi thế sẵn có.
Cùng với sự vào cuộc tích cực của cấp ủy, chính quyền thành phố.
Mục tiêu xây dựng Việt Trì trở thành thành phố lễ hội.
Về với cội nguồn dân tộc Việt Nam vào năm 2000.
Và phấn đấu đến năm 2025 và tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Việt Trì sẽ trở thành một trong 12 đô thị.
Trung tâm vùng của cả nước.
Mới đây tại thành phố Cần Thơ.
Công ty cổ phần dịch vụ vận chuyển thế giới World.
Bằng hình thức thuê chuyến sau hơn một năm gián đoạn.
Vào ngày 27 tháng 6 bằng máy bay Airbus 320.
Với 179 chỗ ngồi, thời gian bay 90 phút.
Cho hai thành phố du lịch hàng đầu Cần Thơ và Thái Lan.
Giúp du khách Cần Thơ và các tỉnh thành đồng bằng sông Cửu Long.
Dễ dàng khám phá xứ sở nụ cười Thái Lan.
Đồng thời, chuyến bay cũng mở ra cơ hội quảng bá du lịch.
Các tỉnh khu vực đồng bằng sông Cửu Long nói chung.
Và thành phố Cần Thơ nói riêng đến với Thái Lan.
Theo thống kê, năm 2016, bình quân số lượng du khách Việt.
Đến du lịch tại Thái Lan lên đến 900.000 lượt người.
Và được dự báo sẽ vượt 1 triệu lượt người trong năm 2015.
Cùng những thảo nguyên đất đai rộng lớn, từ lâu đã nổi tiếng với nghề chăn nuôi bò sữa.
Với gần 20.000 con bò sữa được chăn nuôi theo hình thức liên kết chặt chẽ.
Giữa người nông dân và doanh nghiệp đã góp phần giúp cho người dân nuôi bò nơi đây.
Ổn định sản xuất, gia tăng thu nhập.
Đây là trang trại chăn nuôi bò sữa trên diện tích 3 hectare.
Theo tiêu chuẩn VietGAP của gia đình ông Dương Văn Mậu.
Tại tiểu khu 70 thị trấn Nông Trường Mộc Châu.
Ngay từ những ngày đầu chăn nuôi có hai con bò.
Nhưng gia đình ông đã liên kết với công ty cổ phần giống bò sữa Mộc Châu.
Nên được hỗ trợ về giống, vốn kỹ thuật.
Đến nay gia đình ông đã tăng đàn được lên gần 100 con.
Và đem lại thu nhập cho gia đình hàng chục triệu đồng một tháng.
Cái thứ nhất là công ty sẽ bao tiêu toàn bộ cái sản phẩm.
Sản phẩm được ký kết ổn định, không tăng không giảm.
Thứ hai là các quy trình chăn nuôi.
Kiến thức mới về chăn nuôi là đều được công ty khuyến nông.
Và hiện tại mỗi một đơn vị là có một khuyến nông.
Một nhân viên thụ tinh nhân tạo là.
Trực tiếp đi lại hàng ngày đối với các hộ chúng tôi.
Để hướng dẫn và thu nhập thì hiện tại là trừ chi phí rồi.
Gia đình tôi cũng được 70 triệu đồng trên tháng.
Cùng với hiệu quả kinh tế gia đình.
Mô hình liên kết chăn nuôi bò sữa với doanh nghiệp.
Đã tạo việc làm ổn định cho hàng chục lao động.
Là bà con dân tộc thiểu số tại địa phương.
Việc liên kết này đã giúp người nông dân, doanh nghiệp.
Kiểm soát chặt chẽ chất lượng sản phẩm.
Trước đây ở nhà cũng chỉ làm ruộng thôi, vất vả lắm.
Nhưng bây giờ hai vợ chồng vào đây làm mưa nắng.
Vẫn đều đặn công việc, thu nhập của hai vợ chồng.
Cũng được 10 triệu một tháng, ổn định lắm.
Hiện nay chúng tôi có trên 570 hộ chăn nuôi.
Và họ là những người hiện nay là đang chăn nuôi.
Và sản xuất cái chủ yếu là cái sản lượng sữa của công ty hiện nay.
Các hộ chăn nuôi này là họ gắn liên kết với công ty.
Thông qua các hợp đồng về chăn nuôi.
Hợp đồng thu mua, mua bán sữa tươi.
Trong cái quá trình chăn nuôi thì công ty có những cái chính sách.
Có những dịch vụ về kỹ thuật để hỗ trợ cho các hộ phát triển chăn nuôi.
Đến nay, công ty cổ phần giống bò sữa Mộc Châu.
Đã có gần 18 con bò sữa được nuôi theo tiêu chuẩn kỹ thuật cao.
Tại ba trung tâm giống với quy mô 1.000 con bò sữa mỗi trung tâm.
Và gần 600 hộ nông dân nhận nuôi bò sữa cho công ty.
Hầu hết các hộ chăn nuôi bò sữa ở Mộc Châu đều thu hoạch sữa bằng máy.
Với việc đặt 18 điểm thu mua sữa tươi của công ty gần trại bò của người nuôi.
Đã giúp cho việc thu mua, kiểm tra chất lượng.
Và người nông dân cũng không phải vận chuyển sản phẩm sữa đi xa.
Bằng việc liên kết chặt chẽ giữa doanh nghiệp và người chăn nuôi.
Đã tạo ra hiệu quả kinh tế cho những người chăn nuôi bò sữa tại Mộc Châu.
Đặc biệt là giải quyết vấn đề đầu ra cho sản phẩm.
Và đây cũng là một trong những hướng phát triển của một nền nông nghiệp bền vững.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Indonesia sẽ tiến hành tuần tra chung trên vùng biển ngoài khơi của vùng Mindanao.
Nhằm phòng ngừa và chấn áp nguy cơ an ninh từ các phiến quân Hồi giáo.
Và các phiến quân thuộc tổ chức Nhà nước Hồi giáo tự xưng.
Triều Tiên ngày hôm nay đã đưa ra lời chỉ trích Mỹ tiến hành thử nghiệm.
Đánh chặn tên lửa đạn đạo liên lục địa hồi cuối tháng 5 vừa qua.
Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA dẫn lời người phát ngôn của lực lượng chiến lược.
Thuộc Quân đội Nhân dân Triều Tiên nêu rõ.
Việc Mỹ tiến hành vụ thử đánh chặn tên lửa đạn đạo ICBM.
Là một hành động khiêu khích quân sự nghiêm trọng, phô bày tham vọng của Mỹ.
Trong việc kích động cuộc chiến tranh hạt nhân.
Người phát ngôn cũng chỉ trích những động thái quân sự gần đây của Mỹ.
Tại khu vực châu Á như việc Washington triển khai tàu sân bay hạt nhân USS Ronald Reagan.
Gia nhập nhóm tàu sân bay USS Carl Vinson tham gia cuộc tập trận chung.
Với lực lượng phòng vệ Nhật Bản tại vùng biển Nhật Bản.
Và đưa hai máy bay ném bom B-1B tới Hàn Quốc diễn tập ném bom.
Chính phủ Mỹ đã bắt đầu triển khai thủ tục an ninh mới trong việc cấp thị thực.
Theo đó, thì một số du khách khi xin thị thực phải cung cấp những thông tin đã đăng ký trên các mạng xã hội.
Đây là một trong những biện pháp sàng lọc những đối tượng có nguy cơ thực hiện các vụ tấn công.
Một quan chức ngoại giao Mỹ cho biết mặc dù du khách không phải cung cấp mật khẩu.
Các tài khoản trên mạng xã hội. Song nếu bị phát hiện đã đăng tải những thông tin nghi ngờ.
Trên Facebook hay theo dõi những tài khoản cực đoan trên Twitter hay Instagram.
Họ có thể sẽ phải bổ sung thêm một số thông tin như các hoạt động trên truyền thông xã hội.
Số hộ chiếu trước đây, các thành viên trong gia đình, quá trình đi du lịch trước đó.
Việc làm và thông tin liên hệ.
Một số người lo ngại rằng với quyết định này, những du khách không tiềm ẩn mối đe dọa tấn công khủng bố.
Có thể bị kỳ thị về quan điểm chính trị hay tôn giáo.
Tuy nhiên, quan chức ngoại giao Mỹ cho biết những thay đổi này chỉ ảnh hưởng đến một phần nhỏ.
Trong số hơn 13 triệu người xin cấp thị thực vào Mỹ mỗi năm.
Hôm nay cô Chung Yura, con gái bà.
Choi Soon-sil, một trong các nhân vật chính liên quan tới vụ bê bối tham nhũng.
Của cựu Tổng thống Hàn Quốc đã được thả.
Tòa án trung tâm quận Seoul bác bỏ đề nghị bắt tạm giam với cô Chung của các công tố viên.
Trước đó, cô gái 21 tuổi này sau khi được dẫn độ từ Đan Mạch về nước.
Từng bị cơ quan chức năng Hàn Quốc bắt giữ vì cáo buộc liên quan tới bê bối tham nhũng.
Của mẹ cô và cựu Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye.
Tòa án cho rằng trong điều kiện các công tố viên đã thu thập đầy đủ những chứng cứ cần thiết.
Để tiến hành thủ tục truy tố, họ không thấy có nguy cơ đáng kể nào.
Về việc cô Trung sẽ hủy bỏ những chứng cứ tố tụng, do đó đã thả tự do cho cô.
Sau khi được trả tự do, cô Trung xin lỗi công chúng vì đã gây ra những phiền toái.
Cam kết sẽ tiếp tục hợp tác với các công tố viên.
Tuy nhiên, cô bác bỏ việc phạm pháp và nhắc lại không biết gì về những tội danh mẹ cô bị cáo buộc.
Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự tối của truyền hình Nhân dân.
Kính chào quý vị và hẹn gặp lại.